Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội đã bế mạc thành công tốt đẹp.
Dự phiên bế mạc có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội.
Tại phiên bế mạc, 71 đồng chí trong Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 13.
Đã chính thức ra mắt đại hội.
Đại hội cũng đã thông qua nghị quyết Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Phát biểu bế mạc đại hội, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 17 nhấn mạnh.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo quý báu của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận sôi nổi và trách nhiệm, bổ sung, hoàn thiện và nhất trí cao.
Thông qua các văn kiện và nghị quyết của đại hội với những mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể.
Năm định hướng lớn và nhiệm vụ trọng tâm, 3 khâu đột phá và 14 nhóm nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Cho giai đoạn 2020-2025, hướng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Cũng tại phiên làm việc chiều nay, hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ miền Trung.
Bị thiệt hại do mưa lũ, các đại biểu dự đại hội đã trực tiếp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Quỹ cứu trợ của thành phố Hà Nội hỗ trợ 5 tỉnh miền Trung 7 tỷ đồng.